Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận vừa kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Bình Minh.
Thuộc khu phố Nam Thành, thị trấn Thuận Nam, phát hiện và bắt quả tang 34 đối tượng thanh niên.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 2 viên thuốc lắc, hai bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Gói ma túy ketamin, 11 xe máy, 36 điện thoại di động và hơn 30 triệu đồng.
Lực lượng chức năng công an huyện đã đưa các đối tượng trên cùng với quản lý của cơ sở karaoke.
Về cơ quan công an huyện lấy lời khai làm rõ vụ việc.
Cơ quan công an cũng đã tiến hành lấy mẫu nước tiểu để xét nghiệm ma túy đối với tất cả các đối tượng trên.